Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố kết quả xử lý sai phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tại Sơn La.
Có 44 thí sinh với 95 bài thi trắc nghiệm và 2 bài thi ngữ văn có điểm chấm thẩm định thấp hơn so với điểm thi đã công bố trước đây.
Theo kết luận điều tra của Cơ quan An ninh điều tra, Công an tỉnh Sơn La và kết quả chấm thẩm định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Có 44 thí sinh với 95 bài thi trắc nghiệm và 2 bài thi ngữ văn có điểm chấm thẩm định thấp hơn so với điểm thi đã công bố trước đây.
Trong số đó, thí sinh có điểm thi sau chấm thẩm định giảm nhiều nhất là 26,55 điểm với tổng 3 môn.
Bài thi có điểm giảm nhiều nhất là môn toán với 9 điểm.
Theo quy định của quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia và xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông áp dụng cho năm 2020.
Kết quả chấm thẩm định này.
Là kết quả chính thức của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018.
Được sử dụng thay thế cho kết quả do các hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 công bố trước đây.
Để xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2020.
Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo Sơn La cập nhật kết quả thí sinh của các thí sinh.
Xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông và thông báo kết quả cho các thí sinh liên quan.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La Trần Xuân Yến và 4 cán bộ thuộc Hội đồng thi tỉnh này.
Được xác định là những người liên quan đến sai phạm trên.